Từ sáng ngày hôm qua, ngày 27 tháng 7, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội bắt đầu triển khai phát thẻ đi chợ cho người dân đi chợ trong thời gian giãn cách.
Việc phát thẻ đi chợ cho người dân theo nguyên tắc ngày chẵn ngày lẻ hoặc vào một khung giờ nhất định cho 8 phường trên địa bàn.
Đây là quận đầu tiên triển khai hình thức đi chợ này, dự kiến trong thời gian tới sẽ triển khai rộng khắp thành phố Hà Nội.
Ngay từ sáng sớm tại cổng chợ Nhật Tân, phường Nhật Tân, quận Tây Hồ, lực lượng chức năng đã trực chốt bắt đầu kiểm soát tại các điểm chợ và khu vực áp dụng thẻ đi chợ để hướng dẫn người dân thực hiện đúng cách.
Mặc dù lúc vào chợ phải thêm công đoạn kiểm tra phiếu, đo thân nhiệt, sát khuẩn tay, nhưng phần lớn người dân đều rất đồng tình ủng hộ phương án phòng chống dịch này.
Theo lãnh đạo phường Nhật Tân, trên địa bàn, mỗi hộ dân được nhận thẻ đi chợ trong 15 ngày giãn cách xã hội.
Trên thẻ ghi rõ họ tên đại diện hộ gia đình, địa chỉ, đảm bảo 3 ngày mỗi hộ dân có thể đi chợ một lần, luân phiên giữa các hộ gia đình vào một khung giờ nhất định theo ngày chẵn hoặc lẻ và chủ nhật.
Trong ngày 26 tháng 7 thì chúng tôi đã yêu cầu tất cả các tổ dân phố thống kê các hộ dân trên địa bàn phường. Căn cứ vào danh sách các hộ dân trên địa bàn phường, chúng tôi đã tiến hành phát phiếu đi chợ đến toàn bộ dân trên địa bàn phường theo cách thức là cách một ngày đi một ngày.
Hiện nay thì cái việc phát phiếu đã được và đi chợ thì đã được triển khai từ ngày sáng ngày hôm qua 27 tháng 7.
Và hiện nay đến hiện nay thì về tất cả các bà con hộ dân trên địa bàn phường đều đánh giá là ổn định và không có tình trạng là tập trung đông người như trước đây.
Không chỉ đối với người dân đi chợ được phát thẻ.
Mà với những tiểu thương kinh doanh tại các chợ trên địa bàn quận đều được khai báo y tế và cấp giấy xác nhận ra vào chợ.
Để đảm bảo cho cái việc mà tiểu thương đi chợ để mua hàng đến kinh doanh tại chợ thì chúng tôi đã có cái phiếu xác nhận của Ban Quản lý chợ quận Tây Hồ.
Từng chợ một người, tất cả các hộ kinh doanh có phiếu đó để khi ra vào chợ cũng được thuận tiện và đi đến các địa phương khác để xác nhận cho những tiểu thương đó đến đây kinh doanh được thuận lợi.
Hà Nội hiện có 459 chợ.
28 trung tâm thương mại, 123 siêu thị và 1.800 chuỗi cửa hàng tiện ích.
Hiện các hệ thống siêu thị, các chợ truyền thống tại Hà Nội đều siết chặt quy định phòng dịch.
Cũng theo chỉ đạo mới nhất của Bí thư Thành ủy Hà Nội, việc phát thẻ đi chợ sẽ được triển khai toàn thành phố.
Và Sở Công Thương sẽ nghiên cứu ban hành một mẫu thẻ thống nhất.